Tiếp tục cập nhật tin tức từ những khu phong tỏa tại Trung Quốc.
Người dân tại Thượng Hải vẫn đang chật vật từng ngày vì những hạn chế của việc phong tỏa.
Đang khiến nguồn lương thực của họ cạn kiệt.
Để đối phó với thực trạng này, người Thượng Hải đổi thực phẩm vào đêm khuya giữa lúc bóng đêm bao phủ.
Zhang Hongyang, cư dân Thượng Hải đã đề nghị đổi 10 quả trứng trong cuộc trò chuyện.
Trên nhóm WeChat với hy vọng nhận lại chút trái cây.
Cô may mắn được một người hàng xóm đồng ý đổi cho vài quả táo.
Ban ngày thì không tiện, tôi sẽ để trứng ở cổng tòa nhà của bạn ngay bây giờ và bạn nhanh đến lấy đi nhé.
Cô nói với người hàng xóm tên Anna vào khoảng 0 giờ 10 phút ngày 8 tháng 4.
Anna trả lời, được rồi, tôi sẽ lấy và để táo ở đó, trao đổi không gặp mặt cho đỡ lây nhiễm.
Người dân Thượng Hải lén trao đổi thực phẩm vào ban đêm để tránh bị giới chức phát hiện ra khỏi nhà.
Do thành phố đang bị phong tỏa hoàn toàn.
Nếu bị phát hiện, họ sẽ phải chịu những hình thức xử phạt nghiêm khắc.
Người dân Thượng Hải đã quay lại mô hình kinh tế đổi chác không dùng tiền mặt.
Trao đổi nhu yếu phẩm khi siêu đô thị hơn 25 triệu dân bị phong tỏa gần 2 tuần trước.
Người dân đổi từ tỏi đến băng vệ sinh sau khi được yêu cầu ở nhà để kiềm chế đợt bùng phát nghiêm trọng nhất.
Từ trước đến nay do biến chủng Omicron có khả năng lây truyền cao.
Hầu hết các hộ gia đình đã nhận được một số nguồn cung nhu yếu phẩm.
Từ thành phố, song phương thức giao dịch cổ xưa đã trở lại phổ biến trong các khu dân cư.
Khi người dân nhận thấy nguồn cung từ chính quyền thấp và dịch vụ giao hàng không thể đáp ứng kịp thời nhu cầu.
Phó thị trưởng Trang Tong hôm ngày 7 tháng 4 thừa nhận cuộc sống hàng ngày của một số cư dân bị ảnh hưởng do giao hàng chậm.
Đồng thời, khẳng định giới chức sẽ nỗ lực cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm cho người dân.
Cc Chen, một phụ nữ sống ở quận Tùng Giang cho biết, trao đổi hàng hóa đã trở thành một phần quan trọng.
Trong cuộc sống hàng ngày của cô.
Và những cư dân trong khu nhà cô đang sống cố giúp đỡ nhau.
Cô cho hay, ban đầu một số người có đủ hàng sẽ cho người thiếu.
Nhưng những người nhận tặng lại thứ gì đó để tỏ lòng biết ơn.
Dần dần nhiều người tham gia hơn và đó trở thành cách sinh tồn mới của chúng tôi.
Chen cho biết, thông thường nói đến mối quan hệ với hàng xóm thì người Thượng Hải khá lạnh lùng.
Nhưng tình hình hiện nay đã gắn kết chúng tôi.
Chật vật để sinh tồn giữa những lệnh phong tỏa kéo dài.
Liệu người dân Trung Quốc có thể đối phó với việc thiếu lương thực.
Và đồ thiết yếu này trong bao lâu.
Và các địa phương tại Trung Quốc sẽ có biện pháp gì để kịp thời hỗ trợ người dân?